Và Lạng Sơn thực hiện hành vi tương tự. Đầu tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, thưa ông, qua clip vừa rồi thì tôi rất là băn khoăn, không hiểu vì sao một cái khoản phí rất là nhỏ như là thẻ cào điện thoại hay là một cốc trà sữa mà các em bé gái lại dễ dàng bị dụ dỗ tham gia vào các hoạt động chat sex qua mạng như vậy ạ?
Chúng ta có thể thấy rằng là sự việc nó có thể không đơn giản như vậy.
Trong cái bối cảnh hiện tại, khi mà công nghệ phát triển thì các cái tội phạm mạng nó cũng phát triển theo và các cái thủ đoạn rất là tinh vi.
Và cái thứ hai nữa thì cái sự kiện ấy có thể là nó đã trải qua một khoảng thời gian dài, tất cả các em ấy có thể là đã bị dẫn dụ rồi làm thân, rồi tạo tất cả những cái bí mật như thế nào đó, và cuối cùng thì mới bị lợi dụng để tham gia những cái hoạt động mà không có đúng đắn như thế này và nhận được những cái khoản phí rất nhỏ, giống như là một cái gì đấy bồi thường để giữ kín những cái thông tin này cho cái nhóm tội phạm.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng nhìn thấy là có rất là nhiều các em nhỏ.
Chưa có những kiến thức về sống an toàn ở trên cái không gian mạng, bọn em ấy cũng chưa có những cái kiến thức ý thức rõ về pháp luật hoặc không nhận diện rõ được đâu là những cái hành vi xâm hại tình dục ở trên mạng chẳng hạn, hoặc là quấy rối tình dục ở trên mạng chẳng hạn.
Cộng với cái việc là các em ấy cũng nhìn ra xung quanh thì thấy rất là nhiều những cái mẫu hình xấu ở trong xã hội, được xã hội chú ý chỉ vì những cái vụ việc mà chụp ảnh ở trong những cái tư thế gợi cảm như vậy thôi.
Và cuối cùng thì bây giờ chúng ta đang sống ở trong một cái.
Nền kinh tế mà cái sự bất bình đẳng thu nhập nó rất là cao.
Các em cũng bị cái động lực là phải tham gia vào kiếm tiền sớm, mà cũng có rất là nhiều bạn ấy là trong những cái hoàn cảnh khó khăn thì đã được hỗ trợ, được giúp đỡ.
Sau đó thì những cái kẻ tội phạm đấy mới lộ nguyên hình, sử dụng những cái hình ảnh mà chụp lén được ở trong những cái bối cảnh thân mật như thế nào đấy và bắt đầu sử dụng nó giống như là một cái công cụ tống tiền để cho các em bắt buộc là phải đi theo và làm theo những cái gì mà những cái tên tội phạm đấy mong muốn.
Có thể nói là bây giờ các bạn ấy cũng được tiếp cận với lại internet rồi các cái thiết bị điện thoại, iPad rất là nhiều nên là cái nguy cơ đấy lại càng lớn, đúng không ạ?
Và ông cũng vừa mới nhắc tới một việc đó là khi mà các đối tượng này lộ nguyên hình thì sẽ sử dụng lại chính những cái hình ảnh nhạy cảm của các em để quay ra đe dọa tống tiền các em.
Vậy thì các em sẽ phải ứng xử với những cái tình huống này như thế nào ạ?
Thực tế ra thì bao giờ cũng phòng ngừa là trên hết.
Các em cần phải được.
Biết về những cái nguy cơ ở trên mạng.
Thông tin số đặc điểm của nó là như thế nào.
Thông tin số đặc điểm của nó là rất dễ nhân bản, rất dễ lan truyền chỉ bằng một vài cái cú click chuột thôi.
Được tạo dựng lên mà thậm chí là có thể tạo dựng giả một cái hình ảnh của các em ở trong những cái bối cảnh vừa phải đấy, nhưng mà có thể cắt ghép vào trong những cái bối cảnh mà rất là lệch lạc.
Và cuối cùng sử dụng những cái hình ảnh đấy để gửi cho tất cả những cái người thân hoặc là đe dọa các em.
Vì vậy cho nên là tất cả.
Những cái thông tin nào nghe nó có vẻ không an tâm với bản thân mình thì đầu tiên là mình phải từ chối luôn cái đã.
Thậm chí phải hình thành được luôn cho các em ấy một cái phản xạ là nhận diện sớm được những cái hành vi nào là những cái hành vi mà không đúng đắn và phải nói không ngay từ đầu.
Rồi thứ hai nữa là tìm cách là để tránh xa tất cả những cái người mà luôn luôn là đưa ra những cái lời chào mời như vậy.
Và cái thứ ba nữa là phải dũng cảm nói ra với cả những người thân ở xung quanh, ví dụ như bố mẹ hoặc là thầy cô.
Nếu mà có những cái vụ việc mà nó.
Vượt quá cái tầm kiểm soát và có những dấu hiệu tội phạm thì các em phải nhận ra và các em phải dũng cảm để tố cáo với cả các cơ quan an ninh.
Rồi bên cạnh đó thì những cái biểu hiện hoặc là những cái dấu hiệu của cái việc dẫn dụ làm thân của những cái đối tượng tội phạm ở trên mạng ấy cũng phải được đưa vào trong cái chương trình nói chuyện ở trong nhà trường hoặc là chương trình giáo dục về an toàn ở trong nhà trường.
Có thể phải mời cả các cái chiến sĩ bên cơ quan an ninh đến nói chuyện với cả các em như vậy.
Thủ đoạn nó sẽ là như thế nào?
Lúc nào cũng sẽ xuất hiện với.
Một tư cách là một người bạn, rồi là hỗ trợ lúc khó khăn, rồi có thể là chia sẻ, rồi có thể phát triển một cái tình cảm, một cái tình yêu lãng mạn ở trong hình dung của các em.
Xong rồi bắt đầu là tạo ra một số những cái bí mật giữa hai người.
Những cái bí mật đấy nó liên quan đến những cái nhạy cảm.
Và sau khi mà đã lộ ra những cái câu chuyện đấy rồi thì bùm một cái là thay đổi 180 độ cái thái độ sử dụng tất cả những cái hình ảnh đấy.
Có thể là bắt đầu có những hành vi leo thang rồi bắt đầu dần dần là tiếp tục là xâm hại, đẩy cho các em đi vào những cái con đường mà hoàn toàn lệch.
Lạc so với cả ước mơ của các em.
Khi mà các em bị đẩy vào những cái con đường lệch lạc như vậy và trở thành cái công cụ kiếm tiền cho các đối tượng thì điều này sẽ ảnh hưởng tới tâm sinh lý của các em như thế nào ạ?
Chúng ta nhìn thấy là có rất là nhiều bạn mà nếu mà ví dụ như là không tuân theo những cái lời đe dọa và thực hiện theo những cái mong muốn của kẻ tội phạm thì bị hủy hoại danh tiếng.
Tại vì là tất cả thông tin nó bị lộ ra rồi, thậm chí chính những cái bạn đấy còn bị tấn công cả về mặt thể chất nữa.
Thế còn sức khỏe tinh thần thì chúng ta nhìn thấy.
Là sẽ chịu ảnh hưởng rất là nhiều.
Về mặt học tập thì rõ ràng là nó sẽ bị sa sút rồi.
Mình vừa có những cái áp lực do bất an, vừa có những cái ép buộc do là phải thực hiện theo những cái hành vi mà lệch chuẩn của những cái kẻ tội phạm.
Mà đấy là còn chưa kể là tất cả những cái đứa trẻ mà tham gia vào trong những cái hoạt động này sau một khoảng thời gian bắt đầu là miễn nhiễm.
Tức là bắt đầu là cảm thấy cái chuyện này nó là bình thường, có thể cũng vẫn là một cái cơ hội tốt để kiếm tiền.
Sau đó thì lại thậm chí lại trở thành những cái công cụ để mà đi gọi là mời tất cả những cái người bạn khác của mình lại còn tham gia vào trong cái đường dây này và cùng hỗ trợ cho những cái kẻ tội phạm nữa, cuối cùng trở thành đồng phạm.
Quay trở lại với lại vụ việc ở Bình Phước thì sau khi mà thấy con có những cái biểu hiện bất thường thì gia đình gặng hỏi mới vỡ ra sự việc và trình báo với cơ quan công an.
và có lẽ đây cũng không phải là cái câu chuyện
Chuyện riêng của bé ở Bình Phước mà còn đang diễn ra với rất nhiều những bé gái khác.
Vậy thì trách nhiệm của gia đình ở đây như thế nào để chúng ta có thể ngăn chặn được những cái hành vi xâm hại con em mình ở trên mạng ạ?
Chúng ta cần phải ý thức được rằng là bây giờ ấy thì con ở trong tầm mắt mình nhìn thấy con rõ ràng là an toàn về mặt thể chất nhưng mà vẫn có thể là mất an toàn.
Do là các con tiếp cận với cả các cái môi trường ở trên mạng.
Vì vậy cho nên là không chỉ cần biết là con đang ở chỗ nào mà thậm chí là còn phải biết được là con đang làm gì, làm với ai, như thế nào.
Thì tức là cái vai trò và trách nhiệm của cha mẹ hiện nay bây giờ dường như là sẽ phải nặng nề hơn.
Cái thứ hai nữa, chúng ta cũng nhìn thấy rằng là khi mà hội nhập vào cái cách mạng công nghiệp 4.0 như thế này thì bản thân bố mẹ muốn bảo vệ con cũng phải tự nâng cao cái năng lực của mình.
Trong đấy thì có cái năng lực số.
Bản thân mình nâng cao năng lực số rồi, và cái thứ hai nữa cũng cần phải có cái ý thức để giúp con cũng phải nâng cao cái năng lực số.
Nhận diện ra được những cái nguy cơ mà ở trên mạng.
Hoặc là phải nhận biết được là.
Thông tin nào là cái thông tin riêng tư, thông tin nào là cái thông tin mà có thể phổ biến được và có những thông tin nào là không bao giờ được đưa lên trên mạng.
Những cái hoàn cảnh như thế nào.
Và có một điều nữa ấy, là bố mẹ bây giờ cũng còn phải dạy cho con cái tinh thần yêu lao động và đừng để cho các em ấy có một cái áp lực về mặt tiền bạc và thực dụng từ quá sớm.
Đặc biệt là ở trong cái lứa tuổi bắt đầu dậy thì như thế này.
Vì rất là nhiều bạn ấy cũng vì cái áp lực tài chính, cũng vì cái việc là không yêu lao động và hoàn cảnh gia đình cũng có rất là nhiều những cái khó khăn.
Cho nên là bắt đầu họ tìm ra những cái cách thức này hoặc là cách thức khác.
Nhiều khi cũng không phải là hoàn toàn là bị thủ phạm lừa đâu.
Nhưng mà cũng tình nguyện cam kết vì những cái áp lực khác.
Thì đó là cũng là một cái phần trách nhiệm của cha mẹ, cũng cần phải đáp ứng những cái nhu cầu tối thiểu hoặc là cơ bản cho những đứa trẻ.
Thì đó là cái trách nhiệm của gia đình.
Nếu không thì con của chúng ta có thể là sẽ dính vào những cái cạm bẫy và có thể hỏng đi mất cả cái tương lai.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.